các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định hội nghị có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Được chuẩn bị chú đáo, công phu, đề ra mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp mới trong thời gian tới.
Biểu dương những kết quả đóng góp, thành tích của lực lượng công an nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ tổ chức quán triệt cụ thể hóa nội dung chương trình hành động.
Thực hiện quyết liệt các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tích cực đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tin an ninh trật tự, trong phiên xét xử vụ án Alibaba vào ngày hôm nay.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba, gọi tắt là công ty Alibaba.
Cùng 22 bị cáo khác.
Trong đó thì Viện Kiểm sát đề nghị mức án tù chung thân đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Đại diện công tố cho rằng thủ đoạn của Luyện rất tinh vi, đối tượng mà Luyện nhắm đến là những người có hoàn cảnh trung bình hay khó khăn.
Kêu gọi họ đầu tư ít sinh lời cao để từ đó họ nhẹ dạ nộp tiền cho bị cáo chiếm đoạt.
Do vậy cần bản án nghiêm khắc với Luyện cũng như là các bị cáo khác.
Theo cáo trạng, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống tự lập dự án dân cư phân lô trái pháp luật.
Đưa ra các thông tin không có thật nhằm kêu gọi khách hàng ký hợp đồng mua bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền.
rồi lừa đảo chiếm đoạt hơn hai hai trăm sáu mươi bốn tỷ đồng của bốn ba trăm mười sáu khách hàng

với số tiền
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án bắt 4 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
với số tiền

với số tiền
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đối tượng cầm đầu là Vương Hưng Thiện.
Thiện là người điều hành quản lý trang super cấp cao nhất trong hệ thống với 4,8 triệu điểm.
Sau đó phân chia và cấp trang master cho các đối tượng Lê Kỳ Thông, Đoàn Hùng và Nguyễn Văn Sĩ.
Cùng chú tại thành phố Huế và một số đối tượng khác.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 1.000 trang tài liệu, hai ô tô, 10 điện thoại, ba máy tính bảng các loại.
Hơn 200 triệu đồng tiền mặt và một sổ tiết kiệm 600 triệu đồng, tổng giá trị khoảng.

Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bạch Thị Phương, 65 tuổi, trú tại thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ gồm 73,58 gram heroin, 21 triệu đồng và một xe mô tô.
Khám xét nơi ở của Phương, lực lượng chức năng thu giữ 0,74 gam heroin.
Được biết, Phương đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chấp hành xong án phạt tù năm hai nghìn.
Với hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép, đối tượng Cao Xuân Hải, 58 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an thành phố Biên Hòa khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Đối tượng Hải bị bắt quả tang khi đang điều khiển xe máy chở ba thùng cát tông.
Chứa 32 hộp pháo nổ có chữ nước ngoài và một bịch pháo banh với tổng số lượng 50,3 kg.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận số pháo trên mua của một.
Đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội với giá gần 24 triệu đồng về để sử dụng.
Và làm quà biếu vào dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.